Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tuy hội tụ gió đã suy yếu, nhưng trong 2-3 ngày tới, tại các tỉnh thành ở phía đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của gió đông từ biển thổi vào nên vẫn duy trì mưa rào và dông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Do mưa giảm nên nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng nhẹ, ngày đêm giao động là từ 24 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới chỉ có mưa rào và rông ở diện vài nơi.
Tuy nhiên là người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Nền nhiệt trưa chiều trên khu vực cũng tăng nhẹ, lên ngưỡng là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng có mưa nhiều nhưng cường độ thì không quá mạnh mẽ.
Số điểm có mưa vừa, mưa to chỉ xuất hiện cục bộ vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các khu vực này phổ biến là từ 29 đến 32 độ, phía Nam có nơi còn thấp hơn.
Sang đến ngày 22 và ngày 23 tháng 9 thì mưa có xu hướng giảm dần với nền nhiệt độ cũng tăng nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai, mưa gia tăng khá mạnh do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục đi qua khu vực Nam Trung Bộ hoạt động mạnh.
Dần lên và nối với vùng áp thấp trên khu vực Biển Đông.
Có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm, có nơi còn trên 120 mm.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Sang đến ngày 22 thì vùng mưa to sẽ thu hẹp lại, chỉ còn duy trì ở khu vực phía Nam.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai chịu tác động của giải hội tụ nhiệt.
Đới đi qua khu vực Nam Trung Bộ kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên có mưa rông diện rộng.
Có nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to, với tổng lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 50 mm, có nơi còn trên 70 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Mưa lớn nên nền nhiệt tại đây giao động là từ 19 đến 30 độ.
Khi mà giải hội tụ nhiệt đới nâng trục lên phía Bắc và gió Tây Nam yếu dần.
Mưa rông sẽ giảm dần cùng nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rào và rông diện rộng.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến là từ 30 đến mai.
giao động là từ 28 đến 31 độ.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó cũng từ ngày 22, mưa trên khu vực sẽ giảm dần.
Cùng nền nhiệt tăng từ 1 đến 2 độ.